Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu Sở Giao thông Vận tải đẩy nhanh thực hiện đề án chuyển đổi phương tiện.
Và cấm lưu thông đối với các loại xe thô sơ ba bốn bánh lưu hành trên địa bàn.
Bảo đảm các điều kiện phù hợp với đô thị đặc thù của thành phố.
Sở Giao thông Vận tải phải đánh giá chất lượng thực tế và tình hình quản lý, sử dụng loại phương tiện.
Chở hàng bốn bánh có gắn động cơ trên địa bàn, đề xuất cấp có thẩm quyền quy định hạn chế sản xuất.
Và tiến tới ngừng sản xuất loại phương tiện này.
Trường hợp tiếp tục sản xuất phải nâng cao tiêu chuẩn chất lượng kỹ thuật.
Bảo đảm tương đương với xe ô tô chở hàng các loại.
Công an thành phố tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm quy định về trật tự.
An toàn giao thông, kiểm định chất lượng phương tiện và bảo vệ môi trường của các loại phương tiện này.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân các quận huyện phải xử lý kiên quyết các cơ sở sửa chữa.
Đóng mới các phương tiện xe ba bánh, bốn bánh tự chế, xe chở hàng bốn bánh có gắn động cơ trái quy định.